Làng Đầm, thôn Bích Trì, xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Là làng nghề gói bánh chưng từ hơn 100 năm nay.
Và mỗi dịp Tết hàng năm, người làng nghề lại tất bật ngày đêm gói bánh.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng trong và ngoài tỉnh.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Vào dịp lễ Tết, gia đình bà Hoàng Thị Dung mỗi ngày phải gói khoảng 500 chiếc bánh.
Phải mượn thêm người gói, thức trắng đêm luộc bánh để kịp giao hàng cho khách.
Mệt nhọc nhưng ai cũng vui.
Vui chứ, vì tại là nhà nhà người người đi đi lại lại gói bánh chưng vui chứ, ngày Tết là vui rồi.
Người dân trong làng vẫn gìn giữ cách gói bánh xưa, bánh được người thợ gói bằng tay, không dùng khuôn.
Gạo nếp được chọn mua kỹ lưỡng, thường là gạo nếp cái hoa vàng Hải Hậu.
Đỗ xanh mẩy hạt, thịt lợn ba chỉ loại ngon, lá rong bánh tẻ.
Khi luộc bánh phải dùng nước mưa, luộc đủ 12 tiếng.
Bánh chín, rền, dẻo, thơm ngậy nên được nhiều người ưa chuộng, yêu thích.
Trong dịp Tết thì không kịp được, không làm kịp được cho thị trường họ tiêu thụ.
Tóm lại là cái nhu cầu đòi hỏi bánh chưng rất là lớn.
Thế nhưng mà sản phẩm mà làm ra bánh chưng để cho mọi người ta dùng là không kịp làm.
Làng đầm đã được nhà nước công nhận là nghề truyền thống từ hơn 10 năm trước.
Nghề gói bánh chưng đã giúp nhiều hộ dân làm giàu.
Và góp phần làm nên nét đẹp văn hóa truyền thống của quê hương Hà Nam.